Xin chào mừng quý vị đến với chuyên mục Bí mật phòng the.
Chương trình được phát sóng vào lúc 21h30 hàng ngày trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, đến nay, các nhà khoa học vẫn chưa hiểu đầy đủ về xuất tinh ở phụ nữ do có rất ít nghiên cứu về cách thức hoạt động và mục đích của nó.
Tuy nhiên, các chuyên gia tình dục khẳng định việc xuất tinh ở phụ nữ là hoàn toàn bình thường.
Phụ nữ có xuất tinh không?
Xuất tinh ở nữ giới là khi niệu đạo của nữ giới tiết dịch trong quá trình quan hệ tình dục.
Nó có thể xảy ra khi phụ nữ được kích thích tình dục, nhưng không nhất thiết phải có mối liên hệ với việc đạt cực khoái.
Mặc dù không phải tất cả phụ nữ đều sản xuất ra nó, nhưng nó vẫn tồn tại và không có gì phải xấu hổ.
Vì ở nam giới nó là điều hoàn toàn tự nhiên.
Nhà tâm lý học và chuyên gia tình dục tiến sĩ Rachel Niddle cho biết.
Nữ giới xuất tinh được đặc trưng bởi sự tống ra một lượng đáng kể.
Chất lỏng từ niệu đạo của người phụ nữ trong khi đạt cực khoái.
Cơ chế cụ thể của xuất tinh ở nữ giới.
Xuất tinh ở nữ giới là việc đẩy chất lỏng ra khỏi niệu đạo của nữ khi đạt cực khoái hoặc kích thích tình dục.
Niệu đạo là ống dẫn nước tiểu từ bàng quang ra bên ngoài cơ thể.
Có hai kiểu xuất tinh khác nhau ở phụ nữ.
Chất lỏng tiết ra, chất lỏng này thường không màu và không mùi, xuất hiện với số lượng lớn.
Xuất tinh dịch.
Loại này gần giống với tinh dịch của nam giới hơn, nó thường đặc và có màu trắng đục.
Xuất tinh ở phụ nữ thường liên quan đến điểm G, được cho là nằm ở thành trước âm đạo.
Nằm giữa mặt xương sau của xương mu và cổ tử cung dọc theo niệu đạo.
Trong khi mọi người đã nghe nói đến điểm G, nhiều người vẫn không biết các tuyến của Skene.
Tiến sĩ Little giải thích.
Các tuyến Skene đôi khi được gọi là tuyến tiền liệt của phụ nữ để tương tự về mặt giải phẫu học.
Tuyến tiền liệt của nam giới chịu trách nhiệm tạo ra phần lớn nội dung của tình dịch.
Bằng cách tương tự, tuyến tiền liệt của phụ nữ được cho là tạo ra nội dung xuất tinh của phụ nữ.
Tuyến tiền liệt phụ nữ được hình thành từ một tập hợp các tuyến gọi là tuyến Skene.
Có chức năng liên quan đến việc bôi trơn niệu đạo và xuất tinh ở nữ giới.
Chúng nằm xung quanh niệu đạo, là ống dẫn nước tiểu từ bàng quang ra ngoài.
Và cách cửa âm đạo khoảng 2 cm.
Nó cũng có một ống dẫn tinh ở hai bên, nằm ở hai bên cửa lỗ tiểu.
Có chức năng như lối thoát ra bên ngoài, vì vậy đó là nơi xuất tinh ra ngoài.
Phân tích chất tiết này còn gọi là xuất tinh của phụ nữ.
Và so sánh với nước tiểu trước khi sinh của phụ nữ nhưng không giống nhau.
Cho thấy thành phần của nó không giống như nước tiểu và thường chứa các thành phần cũng được tìm thấy trong tinh dịch của nam giới.
Người phụ nữ xuất tinh có mức creatinine thấp hơn nhưng lại có mức độ cao của kháng nguyên đặc hiệu của tuyến tiền liệt.
Xuất tinh ở phụ nữ có được coi là bình thường?
Việc xuất tinh ở phụ nữ là hoàn toàn bình thường, nhưng mọi người thường không bàn luận về nó.
Theo Hiệp hội Y học tình dục quốc tế, các ước tính khác nhau cho thấy từ 10 đến 50% phụ nữ có xuất tinh trong quan hệ tình dục.
Một số chuyên gia tin rằng tất cả phụ nữ đều trải qua xuất tinh.
Nhưng nhiều người không nhận thấy, có thể họ không nhận biết được vì chất lỏng có thể chảy ngược vào bàng quang chứ không phải ra khỏi cơ thể.
Khi các nhà nghiên cứu so sánh các mẫu nước tiểu từ trước và sau khi đặt cực khoái.
Họ tìm thấy nhiều PSA hơn ở mẫu sau.
Họ kết luận rằng tất cả phụ nữ đều tạo ra xuất tinh, nhưng không phải lúc nào cũng xuất tinh ra ngoài.
Thay vào đó, xuất tinh đôi khi sẽ quay trở lại bàng quang, sau đó sẽ ra ngoài đường tiểu.
Những gì được biết là kinh nghiệm xuất tinh ở phụ nữ, bao gồm cảm giác, kích hoạt và số lượng xuất tinh, thay đổi đáng kể ở mỗi người.
Từ quan điểm sinh lý, tất cả cơ thể của chúng ta đều được thiết kế và có các thành phần sinh học để làm như vậy.
Mặc dù số lượng và kết cấu xuất tinh ở mỗi phụ nữ là khác nhau.
Điều xảy ra là vẫn còn nhiều phụ nữ sống theo tình dục của họ với những điều cấm kỵ, bí ẩn và cấm đoán.
Không cho phép họ thực sự tận hưởng cuộc sống tình dục của họ, đến mức có những phụ nữ chưa bao giờ đạt cực khoái.
Nếu phụ nữ chúng ta cho phép mình được quan hệ tình dục, khoái cảm và biết rõ cơ thể mình.
Thì có thể đạt cực khoái và xuất tinh ở nữ giới.
Xuất tinh nữ có mang lại lợi ích cho sức khỏe không?
Không có bằng chứng cụ thể cho thấy xuất tinh ở phụ nữ có bất kỳ lợi ích nào cho sức khỏe.
Tuy nhiên, nghiên cứu đã phát hiện ra rằng việc quan hệ tình dục và cực khoái có thể mang lại một số lợi ích.
Trong khi đặt cực khoái, cơ thể tiết ra hormone giảm đau có thể giúp giảm đau lưng và chân, đau đầu và đau bụng kinh.
Ngay sau khi lên đỉnh, cơ thể tiết ra hormone thúc đẩy giấc ngủ ngon.
Các hormone này bao gồm prolactin và oxytocin.
Các lợi ích sức khỏe khác bao gồm tăng cường hệ thống miễn dịch và bảo vệ cơ thể chống lại các bệnh như tim mạch, huyết áp.
Xuất tinh nữ có liên quan đến chu kỳ kinh nguyệt hay khả năng mang thai hay không?
Hiện chưa rõ có hay không mối liên hệ giữa việc xuất tinh của phụ nữ và chu kỳ kinh nguyệt.
Một số phụ nữ nói rằng họ có nhiều khả năng xuất tinh sau khi rụng trứng và trước khi hành kinh, trong khi những người khác không thấy sự có liên quan.
Một số nhà khoa học tin rằng xuất tinh ở phụ nữ có vai trò trong việc mang thai.
Họ cho rằng điều này là do chất lỏng có chứa PSA và fructose giúp tinh trùng di chuyển dễ dàng hơn trong hành trình đến gặp trứng chưa thụ tinh.
Tuy nhiên, những người khác tranh cãi lý thuyết này, họ cho rằng trong quá trình xuất tinh thường chứa nước tiểu có thể giết chết tinh trùng.
Họ cũng nói rằng không dễ dàng để chất lỏng từ niệu đạo đến âm đạo.
Nơi đó cần phải có để đóng vai trò nào đó trong quá trình mang thai.